Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy chú ý theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Thưa quý vị, một thông tin đang nhận được nhiều sự quan tâm của khán giả về tình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, mới đây trên địa bàn xã Xuân Thới Thượng và xã Bà Điểm thuộc huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp xuất hiện 9 ổ dịch COVID-19 mới.
Ngành y tế đang tập trung nguồn lực để sớm khống chế các ổ dịch, ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Ngay sau khi xuất hiện các chùm ca bệnh được ghi nhận tại địa bàn hai xã trên trong tuần đầu của tháng 11 năm 2021.
Sở Y tế tp hcm đã yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc thực hiện các biện pháp dập dịch.
Đến ngày 7 tháng 11, kết quả lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho 729 người dân đã phát hiện 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Để chủ động hỗ trợ địa phương sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh, Sở Y tế phối hợp với Cục Quân y, Bộ Quốc phòng.
Điều động 15 trạm y tế lưu động từ quận Bình Tân đến tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế và Bệnh viện Giã chiến số 14.
Tăng cường hội trần và hỗ trợ tiếp nhận các trường hợp F nặng cho bệnh viện Hóc Môn.
Theo quy trình mới được áp dụng, các F0 khi được phát hiện, nếu đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà.
Vừa được trạm y tế cấp phát thuốc điều trị theo quy định.
Quá trình quản lý, điều tra và đánh giá lại ổ dịch đã được thực hiện sau mỗi 3 ngày.
Nhằm phát hiện sớm tất cả các f mới để đưa vào quản lý và quyết định việc mở rộng hoặc thu hẹp phạm vi ổ dịch.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Sau hơn một tháng triển khai, kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tp hcm.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố cơ bản đã được kiểm soát.
Đến ngày 7 tháng 11, toàn thành phố đã có 14 quận huyện đạt tiêu chí vùng xanh, cấp độ 1, nguy cơ thấp.
Còn 8 quận huyện trong vùng vàng, cấp độ 2, nguy cơ trung bình, trên bản đồ COVID-19.
Đánh giá chung toàn thành phố đang ở vùng vàng, thuộc cấp độ trung bình của dịch COVID-19.
Số liệu từ Cổng thông tin COVID-19 tp hcm ngày 7 tháng 11 cho thấy.
Trung bình mỗi ngày tại tp hcm đã ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca bệnh mới.
Hiện các bệnh viện trên địa bàn đang điều trị cho hơn 11 bệnh nhân.
Hơn 31 f đang cách ly, điều trị tại nhà.
Số ca mắc mới bệnh phải nhập viện đang cao hơn số ca được điều trị khỏi, xuất viện mỗi ngày.
Thưa quý vị.
Trong số các điểm nóng về dịch bệnh thời gian này.
thì miền Tây đang là khu vực đang nhận được nhiều sự quan tâm với số ca mắc tăng kỷ lục.
Trong 7 ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành miền Tây tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới tăng, xuất hiện nhiều ổ dịch ngoài cộng đồng.
Điều đó đã khiến các tỉnh thành miền Tây đang vừa phải nâng cao cấp độ dịch.
Vừa căng mình chuẩn bị năng lực điều trị F trên quy mô lớn.
Trước làn sóng dịch thứ tư, tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 52 F là các công dân của Việt Nam.
Về từ nước ngoài cách ly tại Bạc Liêu, không ghi nhận F trong cộng đồng.
Sau làn sóng dịch lần thứ tư bùng phát, ngày 28 tháng 5, Bạc Liêu ghi nhận F0 đầu tiên trong cộng đồng.
Là một giáo viên bị lây nhiễm từ ổ dịch điểm nhóm Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Ở quận Gò Vấp, tp hcm.
Kể từ thời điểm này đến trước ngày 23 tháng 8, toàn tỉnh Bạc Liêu ghi nhận 93 F0 trong cộng đồng.
Trong đó, chủ yếu là người về từ các tỉnh đang có dịch, hầu hết đã được cách ly ngay sau khi về đến tỉnh.
Tuy nhiên, từ ngày 23 tháng 8 đến nay, số ca mắc mới ở Bạc Liêu tăng và đến nay lũy kế có số ca mắc là 5.260 ca.
Trong đó đã điều trị hồi phục 1.460 ca, đang theo dõi, điều trị 3.760 ca và số tử vong là 40 ca.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Bạc Liêu, dịch đang diễn biến phức tạp.
Nguy cơ bùng phát trở lại và mới đây, tỉnh này phân loại cấp độ dịch ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao.
Mới nhất, Sở Chỉ huy phòng chống dịch thành phố Cần Thơ vừa đề xuất tăng cấp độ dịch ở thành phố này lên cấp độ 3.
Hiện ở cấp độ 2, trong đó có 4 quận cấp độ 3 và 5 quận huyện cấp độ 2, cấp độ xã có 16 đơn vị cấp độ 1.
Năm đơn vị cấp độ 2, 14 đơn vị cấp độ 3 và 8 đơn vị cấp độ 4.
Theo đánh giá, thành phố Cần Thơ với vai trò là trung tâm y tế, văn hóa, y tế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Khi chuyển sang trạng thái bình thường mới, đã tiếp nhận nhiều người dân từ các tỉnh.
Thành đến công tác, khám chữa bệnh.
Từ ngày 22 tháng 10 đến nay, số lượng F ghi nhận mỗi ngày tăng mạnh.
Cạnh đó, thành phố Cần Thơ liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại một số hẻm, khu vực đông dân cư.
Bệnh viện, công ty và đã phát sinh một số ổ dịch lớn trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Cụ thể, đó là các ổ dịch trong cộng đồng dân cư gồm các khu vực, phường của quận Ninh Kiều.
Thốt Nốt, Ô Môn, huyện Thới Lai. Trong trường đại học có khoa thủy sản trường Đại học Cần Thơ với 13 F0.
Còn trong các cơ sở sản xuất kinh doanh gồm công ty thủy sản CVN, khu công nghiệp Thốt Nốt với 52 F.
Công ty thủy sản BD, khu công nghiệp Trà Nóc 2 có 684 F tại 7 trên 9 quận huyện.
Trừ quận Cái Răng và huyện Vĩnh Thạnh. Công ty NM, khu công nghiệp Trà Nóc 1 có 15 F.
Công ty KLP, khu công nghiệp Trà Nóc 1 có.
Trước đó, Hậu Giang cũng công bố phân loại cấp độ dịch đối với 75 xã, phường, thị trấn.
Và trên địa bàn tỉnh.
Qua đó, trên địa bàn tỉnh không còn xã vùng xanh cấp độ 1 mà thấp nhất là cấp độ 2 với 63 xã, phường, thị trấn.
Cấp độ 3 nguy cơ cao là 3 xã, phường, thị trấn và vùng đỏ nguy cơ rất cao là 9 xã, phường, thị trấn.
Đáng chú ý, ngoài trừ huyện Long Mỹ không có xã nguy cơ rất cao.
Còn lại, 7 huyện thị và thành phố trên địa bàn tỉnh đều có xã, phường, thị trấn rơi vào nguy cơ rất cao.
Trong đó, điểm nóng là các huyện Châu Thành A, Phụng Hiệp và Vị Thủy.
Tỉnh Hậu Giang cũng điều chỉnh các biện pháp chống dịch khi hạn chế người dân ra đường sau 21 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau.
Các hàng quán ăn uống không bán tại chỗ mà chỉ bán mang về.
Còn ở Cà Mau, từ ngày 6 tháng 11, toàn tỉnh có 9 xã thị trấn vùng đỏ, cấp độ 4 và 27 xã phường thị trấn vùng cam.
Còn lại 65 xã, phường, thị trấn của các huyện, thành phố Cà Mau thuộc vùng vàng cấp độ 2.
Lãnh đạo tỉnh Cà Mau chỉ đạo đối với xã, phường, thị trấn có nguy cơ cao, cấp độ 4.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện ra soát ra quyết định cách ly, phong tỏa nghiêm ngặt tòa xá.
Ở xã cấp độ 3 thì tùy theo mức độ nguy cơ, địa điểm địa hình, địa bàn dân cư.
Xem xét xác lập vùng cách ly, phong tỏa trên tinh thần không được chạy theo mức độ lây lan mà phải bao vây, khống chế dịch.
Với số ca tăng lên liên tục, số ca nhiễm cộng đồng tăng cao, nhận định rằng diễn biến dịch lần này là rất phức tạp.
Vậy nên để đảm bảo an toàn cho người dân trước sự lây lan mạnh.
Các địa phương đã đồng loạt điều chỉnh phương án phòng dịch để ứng phó với dịch bệnh trong tình hình mới.
Cụ thể, Lai Châu tạm dừng các hoạt động không thiết yếu.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Lai Châu đang có chiều hướng phức tạp.
Khi ghi nhận 13 ca dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Trong đó có những trường hợp không rõ nguồn lây tại xã Bản Giang, huyện Tam Đường.
Nhiều người dân tại thành phố Lai Châu làm việc tại xã Bản Giang và có tiếp xúc với những trường hợp F0 trên.
Trước tình hình đó, chính quyền thành phố Lai Châu đã quyết định tạm dừng hoạt động một số dịch vụ không thiết yếu.
Trên địa bàn từ ngày bảy tháng mười một đến ngày 13 tháng mười một.
Các đơn vị trường học trên địa bàn thành phố Lai Châu tạm thời cho học sinh nghỉ học tập trung.
Từ ngày 8 tháng 11 đến ngày 14 tháng mười.

trên đề bàn thành phố lai châu và chuyển sang hình thức xe học trực tuyến
24 giờ qua, tỉnh An Giang phát hiện 427 trường hợp mắc COVID-19.
Nâng tổng số trường hợp mắc COVID-19 từ ngày 15 tháng 4 đến nay là 13.534 trường hợp.
Đánh giá tình hình dịch bệnh có chiều hướng phức tạp, tỉnh An Giang đã ban hành quyết định.
Áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính ở cấp độ 3 trong phòng chống dịch covid mười chín.
bắt đầu từ ngày 8 tháng 11.
Theo đó, tỉnh An Giang tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa.
Tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu, có nguy cơ lây nhiễm cao.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống áp dụng hình thức bán hàng mang đi, không phục vụ tại chỗ.
Thực hiện xét nghiệm để kiểm tra, tầm soát đối với trường hợp có nguy cơ cao nhất là những trường hợp đi về.
Từ các tỉnh, thành phố có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Và các địa bàn dịch thuộc cấp độ 4, vùng cách ly, phong tỏa.
Tỉnh An Giang yêu cầu người dân không ra đường trong khung giờ từ 20 h ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Trước đó, ngày 22 tháng 10, An Giang công bố dịch ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, số ca nhiễm liên tục tăng.
Hiện toàn tỉnh có 13.534 người nhiễm COVID-19.
Đồng Nai, ngày bảy.
Tháng mười một tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ mười năm đến dưới mười tám tuổi trong 3 ngày.
Ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết, ngày 7 tháng 11.
Tỉnh đã triển khai đồng loạt tiêm vaccine cho trẻ em và dự kiến hoàn thành sau 3 ngày.
Cà Mau thành lập thêm cơ sở điều trị bệnh nhân COVID-19 và trạm y tế lưu động.
Hiện toàn tỉnh Cà Mau có 2.688 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, riêng ngày 6 tháng 11 ghi nhận 140 ca mắc mới.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Lâm Văn Bi yêu cầu ngành y tế tỉnh này nhanh chóng bổ sung.
Đầu tư trang thiết bị để đảm bảo 200 giường bệnh điều trị COVID-19 tại Trung tâm Y tế Phú Tân.
Đồng thời, bắt tay thực hiện ngay trạm y tế lưu động.
Toàn tỉnh khẩn trương làm cuộc thống kê nhanh điều kiện về nhà ở để tiến hành cách ly F tại gia đình.
Ở những khu vực có đông f.
Việc điều trị F tại nhà phải trên tinh thần tự nguyện của bệnh nhân.
Thưa quý vị khán giả, trong bối cảnh này,
Dịch bệnh đã diễn ra vô cùng phức tạp với những diễn biến hết sức khó lường.
Hơn hết, nhiều địa phương đã mở cửa để thực hiện trạng thái bình thường mới.
Khiến nguy cơ bùng phát dịch là hiện hữu.
Bởi vậy thời điểm này, cần hơn hết ý thức tự giác của mỗi người dân.
Trong việc thực hiện đúng và đủ những quy định phòng chống dịch của địa phương và chính phủ.
Thông tin vừa rồi đã khép lại tin tức của chúng tôi ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.